Mở đầu sẽ là thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, trong ngày hôm nay ngày 13 tháng 3.
Tại Hà Nội sẽ có 5 trung tâm đăng kiểm hoạt động trở lại, nâng tổng số trung tâm đăng kiểm đang mở cửa ở thành phố lên 13 đơn vị.
Cụ thể, 5 trung tâm đăng kiểm được khôi phục hoạt động trong ngày hôm nay gồm 29.
V có địa chỉ tại Láng Thượng, Đống Đa, Hà Nội.
D km 1 quốc lộ 3 Du Nội Đông Anh Hà Nội.
D quốc lộ 6A Đông Sơn, Trương Mỹ, Hà Nội.
D đường Nguyễn Văn Linh, tổ 16, Long Biên, Hà Nội.
Và 29 18D Sơn Tây, Hà Nội.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 3, Cục Cảnh sát Giao thông đã chọn ra 26 cán bộ chiến sĩ.
Của các tỉnh thành phố.
Tp hcm có mười người có chuyên môn về đăng kiểm xe của ngành công an.
Tăng cường cho các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Trị Nguyễn Đinh Cương.
Để điều tra về hành vi giả mạo công tác.
Cụ thể, Nguyễn Đình Cương với vai trò là giám định viên, giám đốc Trung tâm Pháp y.
Tỉnh Quảng Trị đã làm sai lệch bản kết luận.
Giám định thương tích lại trong vụ việc cố ý gây thương tích xảy ra.
Tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Bản giám định lại này được cung cấp cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Hướng Hóa dẫn đến bỏ lọt tội phạm.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Hoàng Thị Kim Loan sinh năm 1980.
87, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Bước đầu xác định trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022.
Với thủ đoạn lừa chuyển nhượng sổ đất và mạo danh Facebook để vay mượn tiền.
Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác đã lừa hai nạn nhân.
Ở thành phố Đồng Hới, chiếm đoạt số tiền 16 tỷ đồng.
Đầu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định Hoàng Thị Kim Loan cùng với một số đối tượng khác.
Còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 10 người dân.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình với tổng số tiền trên 25 tỷ đồng.
Vâng, và hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và thông báo ai là những bị hại hoặc những người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Thì trực tiếp đến trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới để được giải quyết.
Xin được tiếp tục với thông tin liên quan tới ma túy.
Thưa quý vị, sau khi được chị ruột ở Campuchia điện thoại đi nhận ma túy.
Thì Huỳnh Công Nhật Hóa đã đến điểm hẹn một chiếc tv bên trong có cất giấu gần 1 kg ma túy.
Chưa kịp giao cho người khác thì Hóa đã bị bắt cùng với tăng vật.
Tại phiên tòa sơ thẩm sáng ngày 13 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt.
Bị cáo Huỳnh Công Nhật Hóa 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 11 tháng 8 năm 2022, Hóa được chị ruột là Huỳnh Mỹ Hồng sống ở Campuchia.
Gọi điện gợi ý tham gia vận chuyển ma túy mỗi lần khoảng 1 kg do Hồng gửi từ Campuchia về Việt Nam.
Hồng trả công mỗi lần vận chuyển từ 2 triệu cho đến 3 triệu đồng.
Vào ngày 14 tháng 8, Hóa điều khiển xe máy tới điểm hẹn tại thành phố Châu Đốc.
Gặp một người đàn ông nhận ma túy giấu trong chiếc tv.
Khi di chuyển tới phường Vĩnh Ngươn thì bị lực lượng biên phòng Vĩnh Ngươn dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện bên trong chiếc tv có 5 túi ni lông chứa hơn 890 gram ma túy dạng metafetamin.
vào ngày hai mươi ba tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai hóa bị khởi tố và tạm giam để điều tra
hóa bị khởi tố và tạm giam để điều tra
Hóa bị khởi tố và tạm giam để điều tra.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Ập vào kiểm tra nhà đối tượng Nguyễn Thành Sơn ở thôn Bắc Sông Giang, xã Khánh Trung, huyện Khánh Vĩnh.
Lực lượng công an phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc thắng thua bằng tiền dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ 5 đối tượng, thu tại hiện trường số tiền hơn 35 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng công an đã xác định tụ điểm đánh bạc này là do đối tượng Nguyễn Thành Sơn cầm đầu.
Ngoài tổ chức hoạt động tại nhà, Sơn còn thường xuyên tổ chức hoạt động đánh bạc lưu động trong các rẫy keo để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Hiện công an huyện Khánh Vĩnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng trong sáng ngày 13 tháng 3, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Cơ quan này vừa bắt quả tang nhóm 6 đối tượng thu mua phế liệu chủ yếu là sắt và đồng.
Đã dùng thủ đoạn hết sức tinh vi để làm sai lệch khối lượng hàng thực tế nhằm lừa dối khách hàng.
Mỗi chuyến xe mua phế liệu thì chúng có thể nghiễm nhiên là chiếm đoạt được từ 5 tấn phế liệu, tương đương với số tiền là 50 triệu đồng.
Vào chiều ngày 9 tháng 3, công an huyện Nhân Trạch đã tổ chức tuần tra trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Thì phát hiện ba xe tải chở sắt phế liệu có nhiều nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện hai xe tải gắn kết nước tự chế trái phép.
Công an huyện Nhân Trạch đã bốc số phế liệu từ hai xe có gắn kết nước trái phép xuống để cân lại trọng lượng xe.
Kết quả xe giảm xuống 10 tấn so với lúc đầu các đối tượng cân.
Tại cơ quan công an, chủ hàng Nguyễn Hữu Hoàn trú tại tp Biên Hòa cũng thừa nhận.
Để có được hợp đồng thu mua số phế liệu trên thì đã phải bỏ giá cao hơn giá thị trường.
Nên chỉ đạo lái xe thực hiện hành vi gian dối để thu lợi nhuận.
Hiện công an huyện Nhân Trạch đang khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian qua.
Các báo đài truyền thông thường xuyên cảnh báo người dân phải nâng cao cảnh giác.
Với những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua internet và các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên thì vẫn nhiều người bị mắc bẫy.
Và mới đây, nhiều nạn nhân đã bị trang fanpage bảo hiểm xã hội lừa đảo lên tới hàng trăm triệu đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Cần rút bảo hiểm xã hội trước thời hạn.
Người phụ nữ này đã lên mạng và chủ động nhắn tin vào fanpage Bảo hiểm xã hội.
Để nhờ tư vấn hỗ trợ rút số tiền 202 triệu đồng.
Tuy nhiên, để rút được số tiền trên.
Thì chị được tư vấn phải nạp tổng cộng 109 triệu đồng vào tài khoản mà fanpage bảo hiểm xã hội cung cấp.
Tiền vừa nạp xong thì tài khoản của chị cũng bị đối tượng chặn liên lạc ngay lập tức.
Đánh vào tâm lý muốn giải quyết bảo hiểm nhanh, thủ tục đơn giản, chi phí thấp.
Các đối tượng cũng vẽ ra nhiều kịch bản với những thủ đoạn hết sức tinh vi.
Mỗi khách hàng, các đối tượng lại sử dụng những chiêu thức khác nhau.
Mục đích cuối cùng vẫn là lừa đảo những số tiền lớn hơn số tiền ban đầu.

Lần đầu tiên xuất hiện tình trạng các fanpage Facebook giả mạo cơ quan bảo hiểm xã hội.
Hoặc cán bộ cơ quan bảo hiểm xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trước đó tại một số địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, An Giang cũng đã xảy ra những vụ lừa đảo tương tự.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng còn yêu cầu người lao động cung cấp quá trình đóng bảo hiểm xã hội.
Trên ứng dụng VSSID bảo hiểm xã hội số để tính số tiền hưởng trợ cấp thất nghiệp, bảo hiểm xã hội một lần.
Sau đó các đối tượng sẽ tư vấn, hứa giúp người lao động làm thủ tục giải ngân nhanh.
Và thu phí 5% giá trị bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, bảo hiểm không những không được giải quyết mà người dân còn bị mất toàn bộ số tiền đã nạp trước đó. Thì cái việc mà trên môi trường mạng xã hội thì các đối tượng xấu thì thường tạo những cái nick ảo cũng như là những cái trang mà tương tự.
Fanpage chính thống của ngành bảo hiểm xã hội gắn với những cái hình ảnh cũng như hoạt động ngành bảo hiểm xã hội, giả mạo cái cán bộ tư vấn bảo hiểm xã hội là nhân viên của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Nhưng thực chất là giả mạo.
Thông qua đó tạo cái niềm tin, lòng tin cho người dân, người mà muốn có nhu cầu rút cái khoản tiền trợ cấp bảo hiểm.
Để giải quyết cái khó khăn trước mắt.
Theo quy định nhà nước, nhất là liên quan đến lĩnh vực bảo hiểm.
Thì quy định là sau khi ngừng đóng bảo hiểm một năm sau, tức là 12 tháng sau.
Sẽ được làm thủ tục thanh toán rút tiền bảo hiểm.
Trước thời hạn hoặc rút bảo hiểm một lần hoặc rút bảo hiểm thất nghiệp.
Thế thì đề nghị để mà áp dụng đúng cái quy định pháp luật.
Thì đề nghị người dân trong khoảng thời gian chưa đủ một năm thì lên trực tiếp đến trụ sở.
Các đơn vị bảo hiểm ở nơi gần nhất để được tư vấn hướng dẫn cụ thể chi tiết.
Theo cái quy định của ngành bảo hiểm.
Không làm bất kể những cái hướng dẫn mà trên các trang mạng xã hội.
Cũng như là các website.
Trên không gian mạng để tránh trường hợp bị mất tiền.
Có thể thấy, lừa đảo qua mạng xã hội không phải là thủ đoạn mới.
Nhưng các đối tượng hoạt động ngày càng tinh vi hơn.
Để tránh rơi vào bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, tự bảo vệ bản thân.
Tài sản trước những tình huống lừa đảo có thể xảy ra.
Không nên giao dịch qua mạng xã hội.
Hãy đến trực tiếp cơ quan đơn vị để được hỗ trợ và làm việc.
Có như vậy mới hạn chế tối đa các vụ việc lừa đảo như thời gian vừa qua. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4/19/267 Hàng Kênh, phường Hàng Kênh, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về tội gây rối trật tự công cộng. Cũng phạm tội gây rối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã của Công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Phạm Văn Tùng,